Khu vực từ Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa, mưa to đến rất to. Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn và nguy cơ xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất, vào chiều ngày hôm qua 22 tháng 10, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã gửi công văn cảnh báo mưa lớn gây ngập lụt đến các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi, triển khai ứng phó với mưa lớn gây ngập lụt.
Theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông, suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Theo thông tin từ Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng, lực lượng tìm kiếm cứu nạn của đồn biên phòng Đoàn Xá.
Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng tổ chức cứu nạn thành công hai thuyền viên tàu vận tải TB 1421 bị nạn ngoài sông Văn Úc, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, vào khoảng 6 giờ 40 phút ngày 22 tháng 10, đồn biên phòng Đoàn Xá nhận được đề nghị cứu nạn khẩn cấp của anh Vũ Văn Doãn.
Chú tại tỉnh Thái Bình, là thuyền trưởng tàu vận tải TP 1421 gồm 3 thuyền viên đều là nam đang hành trình từ Quảng Ninh về Hà Nam.
Đến khu vực cửa sông Văn Úc.
Bị hỏng máy, sóng đánh trôi giạt vào gồ đông, nước tràn vào khoang máy và khoang hàng làm chìm tàu.
Đến 7 giờ 50 phút cùng ngày, tổ cứu nạn đã tiếp cận được phương tiện và nhanh chóng cứu nạn thuyền viên trên tàu an toàn.
Tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Đức Cường, chú tại tỉnh Lạng Sơn và Nguyễn Văn Quang, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 28 tháng 9, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực đường Nguyễn Tri Phương.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, phát hiện bắt quả tang Nguyễn Đức Cường đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai túi ni lông bên trong chứa 6 viên ma túy đối tượng mua về để sử dụng.
Trước đó vào ngày 18 tháng 9, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Văn Quang cũng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ bao gồm hai túi ni lông bên trong chứa 10 viên nén màu hồng và chất tinh thể màu trắng, tổng trọng lượng 9,489 gam ma túy tổng hợp.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.